Chiều nay 13 tháng 10, sau khi cho ý kiến về dự án đường cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Và cho ý kiến về công tác chuẩn bị nhân sự trình Quốc hội xem xét quyết định.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc phiên họp thứ 15.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên bế mạc.
Sau 3 ngày làm việc với tinh thần khẩn trương, nghiêm túc.
Trong chương trình phiên họp thứ 15, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã cho ý kiến về các nội dung quan trọng.
Được cử tri quan tâm như việc giám sát giải quyết kiến nghị của cử tri.
Gửi đến kỳ họp thứ ba, đánh giá về kết quả tiếp công dân.
Tiếp nhận đơn thư, giám sát, giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân gửi đến Quốc hội năm hai nghìn hai mươi.
Đáng lưu ý là Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nhất trí cao với đề nghị của Chính phủ.
Về việc lùi thời điểm triển khai áp dụng chương trình giáo dục phổ thông.
Và sách giáo khoa mới tại nghị quyết 88 của Quốc hội khóa 13.
Nhằm hoàn thiện hơn nữa chương trình giáo dục đào tạo.
Cho các bậc tiểu học, trung học cơ sở và phổ thông trung học.
Phát biểu tại buổi bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị.
Cơ quan soạn thảo, các ủy ban của Quốc hội nhanh chóng hoàn thiện nội dung các dự án luật.
Sẽ được Quốc hội cho ý kiến cũng như tổng hợp kiến nghị của cử tri.
Gửi đến Quốc hội năm 2017 để trình Quốc hội tại kỳ họp thứ tư tới đây.